Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, tổng nhu cầu tuyển dụng giáo viên, nhân viên ngành giáo dục đào tạo thành phố cho năm học mới là 531 người.
Hiện có 1.738 ứng viên đủ điều kiện tham gia dự tuyển.
So với tổng nhu cầu tuyển dụng của ngành giáo dục và đào tạo tp hcm, số lượng dự tuyển năm nay tăng mạnh, đưa tỷ lệ chọi bình quân là 1 trên 3,3.
Trong đó nhiều môn học như vật lý, hóa học, toán có tỷ lệ cạnh tranh khá cao, cho thấy năm nay thành phố sẽ không lo tuyển thiếu giáo viên.
Theo đánh giá của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, trong số hơn 1.700 ứng cử viên dự tuyển năm nay, ngoài các ứng viên tốt nghiệp đại học chuyên ngành sư phạm, còn có nhiều người tốt nghiệp chuyên ngành đại học khác.
Đặc biệt, ngoài các ứng viên có hộ khẩu Thành phố Hồ Chí Minh, còn có sự tham gia của nhiều ứng viên ở các tỉnh thành khác.